Khu vực rừng giáp biên giới của tỉnh Hà Tĩnh được xác định là điểm nóng của tội phạm ma túy.
Vào cuối năm 2022, người dân xã Kim Hoa, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi đi rừng phát hiện nhóm người lạ mặt gặp gỡ với một người cùng xã.
Họ thường trao đổi với nhau ở sâu trong khu rừng, có người còn mang theo cả vũ khí.
Thấy khả nghi, người dân đã báo với cơ quan chức năng về dấu hiệu bất thường của những người này.
Và từ đây, một đường dây vận chuyển ma túy số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam tiêu thụ dần lộ diện.
Hành trình đấu tranh triệt phá toàn bộ đường dây ma túy này.
Từ đối tượng bán đến đối tượng mua, tiêu thụ với nhiều tình tiết ly kỳ hấp dẫn.
Mời quý vị cùng đón xem hành trình phá án kẻ ẩn danh Tam Ca.
Phát sóng vào 20 giờ 5 phút thứ năm ngày 29 tháng 2 trên INTV.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ANTV kết nối tuần này.
Quý vị hãy đồng hành và tiếp tục tương tác với INTV Kết nối tại website www.intv.gov.vn.
Để không bỏ lỡ những câu chuyện hậu trường thú vị.
Mọi ý kiến đóng góp quý vị có thể gửi về cho chúng tôi qua hòm thư điện tử ketnoi@intv.gov.vn.
Và quý vị cũng có thể theo dõi lại các chương trình đặc sắc đã phát sóng của chúng tôi qua app ANTV Go.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.